Mà không phải giảm giá mà tăng giá, tại vì cái giá nó tăng hơn là cái giá của 2017. Tôi là người tiêu dùng thì tôi sẽ chủ động để đáp ứng cái nhu cầu của bản thân.

Chúng ta đang có những cái thông tư 116 thì đó là những cái việc mà đang bảo vệ người.
của người sử dụng và nhu cầu của hạ tầng

khách quan thưa ông philip
Hơi của người Việt Nam vẫn còn khiêm tốn như vậy, nhất là khi mà tôi thấy là trên thị trường thì nhu cầu được sở hữu xe hơi của người Việt cũng là không nhỏ. Vâng, thứ nhất là đối với cái tỷ lệ sở hữu xe hơi nó phụ thuộc vào thứ nhất là GDP của nền kinh tế, thì cái tốc độ tăng GDP của Việt Nam chưa đủ đảm bảo để nhu cầu sở hữu ô tô.

Tôi thấy đó là.
Điều rất đúng, tại vì.
Thứ nhất, cái vấn đề thuế của Việt Nam.
Rất cao, cho nên đó là vấn đề.
Họ thấp, nếu mà thế được ưu đãi hơn, tốt hơn.
Chẳng hạn như chúng ta trông chờ hai năm 18.
Thì chắc tôi nghĩ là sau đó chúng ta sẽ.
Cân bằng lại được nếu thuế bắt đầu giảm về bằng không.
Vâng, giá ô tô tại Việt Nam trên thực tế.
Thì còn khá là cao so với các quốc gia trong khu vực.
trong khi thu nhập của người việt nam thì lại cho là
Thấp hơn. Điều này là do Việt Nam đang áp mức.
Thuế và phí quá cao để bảo vệ ngành ô tô nội địa.
Đây là quan điểm của nhiều.
Người cho rằng ô tô hiện nay cũng đang phải.
Trả ba loại thuế và năm loại phí khác nhau.
Thưa ông Tuấn, ông có phân tích gì về điều này trên thị trường ô tô?
Thứ nhất là.
Các hãng sản xuất ô tô ấy, thì đối với sản xuất.
Trong nước người ta cũng phải thu.
Phải đầu tư mà các nước.
Các nước khác như Nhật Bản là người ta có quá trình.
Sản xuất ô tô hàng trăm năm.
Hàng hơn 100 năm Hàn Quốc cũng.
Năm 60 năm các công nghiệp ô tô Việt Nam.
Mới bắt đầu từ những năm 90 và với.
Sản lượng thị trường rất nhỏ, đầu tiên khoảng 2.
Xe. Và đến hiện nay thì.
Mới khoảng độ hơn 400 cái xe là.
Rất là khó nhỏ để đầu tư thu hồi vốn.
Cho nên việc giá xe.
Đấy thì là qua quá trình ấy phải khấu hao.
Vào qua người ta phải tính toán lợi nhuận.
Để đảm bảo cái số tiền bỏ ra.
Cho đầu tư và đảm bảo lợi nhuận và đáp ứng.
Được nhu cầu của thị trường. Cho nên tôi nghĩ đây là.
Nó phản ánh khách quan của quá trình mới ban đầu.
Của quá trình sản xuất ô tô so với.
Các nước là Việt Nam vẫn đang ở cái giá trị.
Cái thời điểm ban đầu chứ chưa phải là.
Lâu dài như các nước. Ở các nước.
Tôi biết như bên Mỹ hay là bên.
Bên Nhật Bản ấy.
Thì thời gian đầu ô tô nó cũng không được.
Tá nó cũng rất là cao và sau đó.
Nó mới giảm dần theo thời gian.
Thưa ông có nghĩ là những thương hiệu ô tô của Việt Nam?
Những nhà sản xuất nội địa của Việt Nam đang loay hoay khá lâu.
Không ạ? Bởi vì tôi thấy là trên thị trường.
Từ xưa đến nay người ta hay nói đến Trường Hải hay là.
Vinaxuki như là những đơn vị mà có thể sản xuất.
Được xe nội địa. Nhưng mà cho đến ngày nay thì cùng với.
Sự phát triển hết sức là.
Khiêm tốn của công nghiệp đồ phụ trợ.
Thì ô tô của Việt Nam vẫn còn đang.
Đi những bước khởi đầu ạ?
Tôi nghĩ là cái nhận định này là tương đối đúng.
Tại vì để phát triển được.
Phụ tùng ô tô tức là người ta thường nói là công nghiệp.
Hỗ trợ phụ trợ ngành ô tô thì nó phụ thuộc.
Vào cái ô tô nguyên chiếc, cái thị trường.
Ô tô nguyên chiếc là cái nhu cầu.
Để sản xuất phụ tùng lắp ráp và bán.
Cho họ. Thì khi mà thị trường ô tô nguyên chiếc.
Đủ lớn thì nó mới kéo theo công nghiệp hỗ trợ.
Như tôi vừa nói ở trên thì hiện nay.
So với quá trình phát triển công nghiệp.
Ô tô thế giới thì Việt Nam cũng đang.
Cũng chỉ là ở những giai đoạn ban đầu cho nên là.
Cái này tôi cũng phản ánh cái tất yếu khách quan.
Như các nước công nghiệp đều trải qua rồi.
Vâng, thưa ông Philip Phạm, tất cả những điều này.
Có ảnh hưởng như thế nào tới thị trường ô tô?
Việt Nam theo phân tích của ông?
Theo tôi thì Việt Nam hiện giờ là đang sơ khai.
Nhưng mà cái họ cần.
Là nơi chính phủ để hỗ trợ.
Cho họ những cái nền nước bước sơ khai.
Và họ cần nghiên cứu về những cái công nghệ.
Thì chúng ta sẽ được kéo theo rất nhiều.
Việc chẳng hạn như tạo được công ăn việc làm.
Cho người thì chúng ta sẽ ủng hộ được rất nhiều hơn.
Trước tiên người Việt Nam bớt nhìn nhận.
Là sính ngoại thì chúng ta sẽ có được.
Một cái nền trưởng kinh tế hơn. Tôi không biết.
Ông Tính nghĩ như thế nào nhỉ?
Tôi nghĩ là tôi hoàn toàn ủng hộ cái ý kiến.
Của ông Philip, tại vì các nước nào cũng thế.
Đối với ngành sản xuất lắp ráp ô tô trong nước.
Là một ngành công nghiệp tương đối quan trọng và giải quyết.
Công ăn việc làm và tạo ra một cái sức lan tỏa.
Đối với ngành công nghiệp khác và cũng như là.
Tạo ra cái điều kiện để chi trả cái phí.
Đầu tư cho hạ tầng. Cho nên là.
Các nước ban đầu đều có những bước đi như thế.
Và trong cái quá trình của Việt Nam.
Đang gia nhập WTO một cách đầy đủ.
Như này thì chúng ta cũng phải lựa chọn.
Những cái bước đi thích hợp để phát triển.
Vừa phát triển công nghiệp ô tô, vừa không vừa.
Phù hợp với những cam kết quốc tế của Việt Nam.
Trong giai đoạn hiện nay. Vâng, có nghĩa là.
Thị trường ô tô trong nước là tập trung hẳn.
Vào phân khúc xe tải, xe bán tải đúng không?
Không, đấy là một cái định hướng để phục vụ sản xuất.
Và cái sản xuất ngoài ra thì.
Đối với những cái sản xuất ô tô con.
Chở người đến chín chỗ thì nó phải có quá trình.
Và Việt Nam hiện nay mới.
Mà đối với những tập đoàn toàn cầu.
Mà đã sản xuất những xe thương hiệu lớn ấy.
Thì người ta đã có những chính sách cho khu vực.
Và chính sách riêng cho khu vực.
Và tôi được biết là đối với để phát triển.
Một thương hiệu xe con ấy thì hiện nay nếu mà công suất.
Dưới 1 triệu xe một năm thì hầu như.
Các hãng phải sáp nhập vào nhau để mới có thể tồn tại được.
Cho nên đây là một cái khó cho Việt Nam.
Cũng như cho các nước ô tô công nghiệp ô tô.
Đã phát triển hiện nay chứ không phải riêng Việt Nam chúng ta.
Thưa ông Philip Phạm.
Ông có nghĩ rằng đây cũng chính là.
Một trong những cái điều kiện, những cơ hội.
Để cho Việt Nam tăng cường nhập khẩu xe.
Của các nước trong khu vực không ạ?
Trước tiên đó là đúng, nhưng mà vì chúng tôi cũng đã thấy.
Như ở Malai có một cái hãng gọi là Proton.
Họ rất ưu đãi về những xe 4 chỗ.
Giống như ông Tuấn đề bạt.
Cần phải 1 triệu xe một năm thì đó là không phải nhất thiết.
Tại vì dân số Mã Lai chỉ khoảng rơi vào tầm khoảng.
Mươi mấy triệu dân, có đúng không ạ?
Nhưng mà chúng ta đã thấy Proton đã tồn tại được.
Lý do tại sao và họ không bán mình.
Cho Volkswagen. Chứ bản thân tôi nếu tôi.
Chúng ta phải làm việc với vấn đề.
Gọi là nghiên cứu về vấn đề kỹ thuật tốt.
Chẳng hạn như những kỹ sư tốt về.
Chúng ta sẽ đều làm được điều đấy. Còn hiện tại.
Chúng ta chỉ gọi là lắp ráp.
Cũng như Samsung đã từng bảo Việt Nam không làm được.
Cái đinh ốc thì hiện tại chúng ta đang.
Chủ quan quá và chúng ta chỉ suốt đời.
Để làm công. Còn tôi hoàn toàn.
Nếu hạ tầng cơ sở tốt, chính bản thân tôi.
Tôi cũng không mua ô tô và chúng tôi sẽ đi.
Xe bus. Nhưng hiện tại giải quyết được.
Vấn đề công cộng chưa có.
Phương tiện đi lại. Vâng, thưa ông.
Tất cả những cái này là liên quan không chỉ thị trường ô tô.
Mà có liên quan đến tài chính và liên quan đến cả giao thông.
Và ông nhìn chung thì ông nghĩ.
Là thị trường ô tô Việt Nam trong năm 2013.
Và đến đầu năm nay thì đang gặp phải những khó khăn gì? Tức là những cái vấn đề khó khăn người.
tức là những cái vấn đề
Và 116 cái nghị định.
Nó sắp ra nhưng chúng tôi đang.
Không được hưởng tại chẳng hạn như Honda.
Là một điển hình, chắc mấy anh cũng đọc báo chí.
Thì cũng đã thấy chúng tôi không có được.
Rõ, cho nên chúng tôi phải nhập xe về.
Thì chúng tôi đang đóng thuế đầy đủ, thuế là 30.
Chứ không phải bằng không.
Như đã cam kết WTO.
Thì hiện tại chúng tôi xe hiện giờ cao hơn.
Còn nếu xe trong nhập nội địa chúng ta.
Hiện giờ đang thấy chỉ có Trường Hải, tức là.
Mazda đang làm điều đấy.
Là người được lợi nhất.
Thực tế cho thấy.
Trước và sau thời điểm ngày 1 tháng 1.
Năm 2018, giá ô tô nhập khẩu.
Bất ngờ có sự tăng giá hàng loạt.
Cụ thể, các mẫu xe bán chạy như.
Toyota Fortuner đội giá gần cả.
Trăm triệu, Honda CRV 7 chỗ.
đắt hơn mức giá công bố.
Khan hiếm nguồn hàng khiến giá bán tăng cao.
Bên cạnh đó, những dòng ô tô.
Mới dự kiến ra mắt khách hàng Việt.
Celerio cũng không hẹn chính xác.
Thời điểm mở bán.
Đến nay có 4 doanh nghiệp tại Việt Nam đã công bố.
Giá bán ô tô lắp ráp trong nước cho năm 2018.
Là Trường Hải, Toyota Việt Nam.
Hyundai Thành Công và Ford Việt Nam.
Tuy nhiên, mức giảm.
Mà các hãng công bố chỉ là mức giảm nhẹ.
Không như mong đợi dù mức thuế nhập khẩu.
Về cái thông tin.
Về cái việc.
Giảm thuế nhập khẩu.
Trong khu vực ASEAN.
Thì tôi đánh giá.
Đó là một cái thông tin tốt cho cái thị trường.
Của ô tô phía Việt Nam.
Tuy nhiên là trên thực tế.
Thì đối với.
Các cái xe mà.
Các hãng định nhập khẩu hiện tại.
Đang vướng phải.
Nghị định 116 của.
Chính phủ. Chính vì thế.
Mà đấy là cái hàng rào kỹ thuật.
Nó cản trở cái việc.
Xe đưa về thị trường.
Và vẫn chỉ là những cái xe.
Được lắp ráp.
Và sản xuất tại thị trường Việt Nam.
Được bán ra tại thị trường.
Đối với các doanh nghiệp.
Kinh doanh ô tô đã qua sử dụng.
Thông tin thuế xe nhập khẩu xuống mức.
Bắt đầu từ mùng 1 tháng 1 năm 2020.
Đã khiến cho giá xe lắp ráp.
Trong nước cũng như thị trường xe cũ.
Giảm sâu từ cuối năm 2017.
Chúng tôi buôn xe cũ.
Là cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa là cái xe cũ.
Mà đa số là xe lắp ráp.
Trong nước trong năm cũng đã.
Hạ nhiều rồi, bây giờ nó đã.
Ổn định giá thì dân người ta.
Vẫn cứ đi mua bởi vì.
Nó xem nhau lên xuống.
Không phải nhiều vì trước nó đã hạ rồi.
Bây giờ có hạ chăng nữa thì nó chỉ hạ.
Khoảng một vài triệu thôi.
Đâm ra người ta không tính toán cái việc đó.
Người ta vẫn cứ đi mua.
Nguyên nhân chính dẫn đến việc thị trường ô tô Việt đầu năm.
Có dấu hiệu chững lại được cho là đến từ.
Những chính sách mới mà chính phủ đã ban hành.
Như Nghị định 116/2017 NDCP.
Và Nghị định 125/2017 NDCP.
Với nỗ lực bảo vệ người tiêu.
Và hạn chế xe mới, ô tô cũ.
Nhập khẩu ồ ạt vào Việt Nam.
Trong đó khó khăn nhất là doanh nghiệp.
Nhập xe về phải xuất trình giấy chứng nhận.
Chất lượng kiểu loại ô tô nhập khẩu.
Được cấp bởi cơ quan, tổ chức có thẩm quyền nước ngoài.
Đến nay, chưa doanh nghiệp nào.
Xin được giấy này từ các cơ quan.
Có thẩm quyền của nước ngoài.
Hơn nữa, các doanh nghiệp cũng không biết.
Giấy chứng nhận như thế nào là phù hợp?
Và được chấp nhận tại Việt Nam.
Đây được coi là những vướng mắc cho thị trường ô tô.
Ở thời điểm hiện tại khiến thị trường trầm lắng.
vào những ngày đầu năm hai nghìn mười tám
Vâng, chúng ta cũng phải kể đến là.
từ mùa một tháng một năm hai nghìn mười tám
Thì thuế tiêu thụ đặc biệt của một số dòng ô tô.
Dung tích nhỏ sẽ giảm.
Và đặc biệt là thuế nhập khẩu ô tô.
Từ các nước trong khu vực ASEAN sẽ phải không.
Thay vì 30% như trước.
thưa ông tuấn ông đánh giá như thế nào về sự thay đổi này
Cũng như là tác động của sự thay đổi này.
Tới thị trường ô tô trong nước?
Thuế tiêu thụ đặc biệt giảm đối với xe nhỏ.
Phù hợp với định hướng của chiến lược phát triển công nghiệp ô tô Việt Nam.
Đối với dòng xe dung tích nhỏ thì nó phù hợp với.
Tức là phù hợp với điều kiện hạ tầng của mình.
Và thu nhập của người dân.
Và tôi nghĩ là.
Cái này cũng ảnh hưởng một phần đến cái.
thị trường ô tô trong nước
Tuy nhiên nó còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố khác.
Như chính sách bán hàng, nhu cầu của người tiêu dùng.
Và những cái chính sách khác của các nhà sản xuất.
Và cũng như sản xuất lắp ráp.
Cho nên như tôi đã nói thì thị trường ô tô trong nước.
Như đã nói ban đầu.
Thì năm 2018.
theo tôi đánh giá thì nó cũng không thay đổi nhiều so với năm hai nghìn mười bảy

Thì có thể nó sẽ khởi sắc hơn.
Sau khi mà những cái nhà nhập khẩu.
Và nhà sản xuất trong nước đã ổn định được.
Việc sản xuất kinh doanh của mình.
Mức thuế nhập khẩu 0% chỉ được áp dụng.
Với các xe nhập khẩu từ ASEAN.
Và có hàm lượng nội địa hóa ở ASEAN.
Lớn hơn hoặc bằng 40%.
Các sản phẩm không đáp ứng điều kiện.
Thì sẽ không được điều chỉnh thuế xuất nhập khẩu.
Theo ông Philip Phạm, đây có phải là trở ngại đối với các nhà nhập khẩu ô tô không?
Đặc biệt là những nhà nhập khẩu và nhập xe.
Từ những nước không phải thuộc khối ASEAN.
Vâng ạ, đúng như thế.
Hiện giờ chúng ta tất cả những xe có e gen.
Không đạt được 40% nội địa hóa.
Để được điều này.
Mà chúng tôi đã đang đóng thuế đầy đủ.
Cho những 2017.
Cũng giống như 2018 này.
Nếu đã được về bằng không.
Thì thật sự không có một nhà lắp ráp nào trong nước.
Đạt được cái 40% nội địa hóa.
Đấy là một cái điều tốt cho chính phủ.
Đã nhìn vào cái việc mà cần bảo vệ người tiêu dùng.
Và người sản xuất trong nước.
Việc thứ hai, về cái phân khối lớn.
Thì nó nên đến.
Thế cao để bảo vệ vấn đề môi trường.
Đó là một điều tốt.
Thưa ông Tuấn, ông có đánh giá gì?
Về những điều kiện như thế này.
Mà khi mà những nhà nhập khẩu chưa được hưởng cái ưu đãi về thuế.
Theo tôi thì.
Đối với những cái loại xe chở người tới chín chỗ.
Tức là xe con ấy mà nhập khẩu từ ASEAN.
Thì như là ông Philip vừa nói.
Thì có thể tạo nên áp lực nhất định.
đối với nhà sản xuất lắp rắp trong nước
Do cái tỷ lệ nội địa hóa.
Chưa đạt được cái hàm lượng 40% theo quy định của ASEAN.
Tuy nhiên đối với những loại dòng xe khác.
Như xe tải và xe khách.
Thì tỷ lệ hòa nhập từ ASEAN.
Đối với xe tải là xe phục vụ sản xuất.
Thì cái thuế nhập khẩu.
Nó ở mức không đáng kể.
Và xe khách thì hầu như không nhập khẩu từ ASEAN.
Thì những cái dòng xe này.
cũng là một cái thị trường lớn của thị trường việt nam
Nó sẽ không bị ảnh hưởng nhiều.
Nhưng mà đa số người tiêu dùng lại rất quan tâm tới dòng xe.
Dưới 9 chỗ đúng không ạ?
Vâng, thì cái này như tôi vừa nói.
Nó cũng sẽ tạo ra áp lực nhất định và buộc các nhà sản xuất trong nước.
Phải cạnh tranh để thích nghi.
Tôi nghĩ đây cũng là một cái yếu tố tốt cho thị trường ô tô.
Và người tiêu dùng sẽ là người được hưởng lợi cuối cùng.
Vâng. Thưa ông, bên cạnh những ảnh hưởng.
Đối với những người tiêu dùng thì sự thay đổi về thuế này.
có tác động như thế nào từ những chính sách của nhà nước trong tương lai ạ
Thưa ông Tuấn. Tính cách của nhà nước là.
Việc chính sách của nhà nước là.
Tạo ra môi trường cạnh tranh bình đẳng.
Để các doanh nghiệp sản xuất lắp ráp.
Và doanh nghiệp nhập khẩu được các doanh nghiệp cạnh tranh bình đẳng.
Thì nhà nước sẽ tạo ra một môi trường.
Thì tôi nghĩ là đối với những thuế nhập khẩu giảm.
Thì các doanh nghiệp giá xe giảm đi.
Thì người tiêu dùng được hưởng lợi.
và các chính sách của nhà nước hiện nay vẫn đang theo cái hướng như thế
Tức là các nhà sản xuất lắp ráp trong nước phải.
Buộc phải thích nghi và để và tồn tại.
Và người ta phải có những cái điều chỉnh.
Quá trình sản xuất kinh doanh cũng như quản lý sản xuất.
Một cách thích hợp để có thể tồn tại được trong cái điều kiện cơ chế thị trường hiện nay.
Thưa ông, các doanh nghiệp nhập khẩu quan tâm hiện nay.
Chính là chờ đợi những hướng dẫn cụ thể.
Về giấy chứng nhận chất lượng kiểu loại ô tô nhập.
Được quy định tại thông tư hướng dẫn.
Nghị định 116 cp.
Bởi chưa có giấy chứng nhận chất lượng kiểu loại.
Thì chưa thể nhập về.
Thưa ông có đánh giá gì về những cái khó khăn này?
Những nhà đang nhập khẩu hiện giờ.
Một số xe đang nằm tại cảng.
Đang đợi những cái thông tư hướng dẫn cụ thể.
Và thời gian thì rất là lâu.
Tại vì chiếc xe theo chính phủ yêu cầu mới.
theo thông tư một trăm mười sáu
Thì tất cả những xe nhập từng thử một con xe một.
Và đăng ký kiểm định từng xe một.
Chứ không phải từng lô một.
Và kiểm định được rõ ràng hơn.
Như thế thì cái thời gian kéo dài.
Để đăng ký đăng kiểm rất là lâu.
Cho tới xe để cho tới khách hàng.
Thưa ông Tuấn, ông có thông tin gì?
Về việc thông tư hướng dẫn nghị định 116 không ạ?
nghị định một trăm mười sáu
Ra đời nhằm mục đích bảo vệ quyền lợi.
Người tiêu dùng và đảm bảo.
Điều kiện kinh doanh, sản xuất kinh doanh và bảo hành.
Bảo dưỡng xe ô tô, bình đẳng giữa các đối tượng.
Sản xuất lắp ráp trong nước và nhập khẩu.
Thì hiện nay tất cả những cái phản ánh.
Như phóng viên vừa nêu.
Thì đã được Bộ Công Thương, Bộ Giao thông Vận tải.
Ghi nhận đầy đủ.
Và báo cáo chính phủ.
Để có biện pháp xử lý thích hợp.
Vừa đảm bảo được cái mục đích của nghị định.
Vừa đảm bảo quyền lợi chính đáng của người tiêu dùng và của doanh nghiệp.
Thì hiện nay các bộ đang.
Xem xét cái quá trình này.
Để đưa cập nhật vào cái thông tư hướng dẫn.
Sẽ ban hành trong thời gian tới.
thưa ông ông cũng cho rằng điều này đã khiến
thị trường ô tô trong những ngày đầu năm hai nghìn mười tám
Trầm lắng và giá giảm cũng không sâu.
Như là nhiều loại xe nhập khẩu không, thưa ông Philip Phạm?
Thưa ông, hiện tại.
Xe thì không chẳng những giảm mà còn phải tăng.
Tại vì nó đang khan hiếm xe.
Tất cả những xe gì đang bán.
Tức là những xe gì còn tồn tại lại của năm 2017.
để mang qua hai nghìn mười tám
Thực sự xe nhập khẩu gần như là bằng không.
Không có nhập bất cứ một con xe nào.
Của 2018 này.
Và cùng với tâm lý chờ đợi của người tiêu dùng.
Chờ xe giảm giá thì thị trường trong những ngày đầu năm.
Chắc là cũng sẽ trầm lắng theo chứ ạ.
Thú thật ra người tiêu dùng đang thất vọng điều này.
Thưa ông Tuấn, ông có quan điểm gì không ạ?
Tôi hoàn toàn nhất trí với ý kiến ông Philip.
Người tiêu dùng thì là người luôn luôn.
Chờ đợi những cơ hội tốt nhất cho mình.
nhưng mà nhà sản xuất thì cũng phải tính đến lợi nhuận của mình
Cho nên cái vấn đề chính là chúng ta phải cân.
hài hòa giữa hai cái lợi ích của người tiêu dùng
Của nhà sản xuất cũng như nhà nhập khẩu.
Thì như thế chúng ta sẽ đảm bảo.
Một cái thị trường ô tô lành mạnh và cạnh tranh.
Và phát triển bền vững.
Thưa ông Philip Phạm, theo đánh giá của ông thì những điều này.
Tác động như thế nào tới thị trường ô tô và người tiêu dùng?
Người tiêu dùng thì luôn luôn được hưởng lợi và đang đợi cơ hội.
Thì ông đã thấy.
Cũng giống như ông Tuấn đang bảo thì cũng đang thất vọng.
Và đang hy vọng.
Xen kẽ lẫn nhau, đúng không ông Tấn nào?
Vâng, theo ông thì.
Giá xe sẽ thay đổi như thế nào khi mà.
Thuế tiêu thụ đặc biệt thay đổi ạ?
Thì chắc chắn là sẽ giảm.
Có chắc chắn không ạ? Chắc chắn là giảm.
Tôi hy vọng chính phủ Việt Nam.
Cho con dân chẳng hạn như ông ngày hôm nay.
Ông đây đất rét thì tôi hy vọng là người Việt Nam.
Sẽ được đi ô tô ấm áp hơn nhiều hơn đi xe gắn máy.
Anh Nguyễn Đức Trung.
Là người đã quan tâm đến thị trường ô tô.
Trong vài năm nay, anh định mua xe.
Nhưng vẫn chăn trở về giá.
Cũng như nhiều người dân khác.
Anh vẫn muốn giá ô tô giảm sâu hơn nữa.
Để có thể sở hữu một chiếc xe giá hợp lý.
Thông tin anh có là trên báo chí.
Tuy nhiên, quá nhiều thông tin dự báo.
Đánh giá về thị trường xe hơi.
Khiến anh càng thêm phân vân.
Hôm nay thì đã sang 2018 rồi.
Và tôi vẫn thấy giá xe.
Vẫn chưa có thay đổi nhiều.
Thì có lẽ là do.
Cuối năm 2017, sau khi có thông tin.
Mà giá thuế giảm về 0%.
Thì các hãng xe cũng đã.
Giảm khá là sâu rồi.
Có lẽ là 2018 thì.
Có lẽ không giảm thêm được nữa.
những người tiêu dùng như anh trung
Rất nhiều, đa số đều chờ đợi.
Và tìm kiếm thông tin về thị trường ô tô.
Tuy nhiên, mọi dự báo đều chưa có gì.
Chắc chắn, đảm bảo.
Giá xe không giảm, lượng xe khăn hàng.
Chủ yếu là xe nhập tồn.
từ năm hai nghìn mười bảy
Do đó người tiêu dùng vẫn tiếp tục chờ đợi.
Có thể khẳng định.
Những chính sách mới của chính phủ.
Sẽ khiến cho ngành công nghiệp ô tô.
Chỉ còn là cuộc chơi của các ông lớn.
Có điều kiện về tài chính và được đầu tư bài bản.
Doanh nghiệp vừa và nhỏ sẽ không thể áp dụng.
Những điều kiện kinh doanh như có cơ sở bảo dưỡng.
Bảo hành hay giấy chứng nhận chất lượng ô tô.
Từ nhà sản xuất nước ngoài với những xe nhập khẩu.
Ô tô trong năm 2018.
Nó sẽ bùng nổ.
Bởi vì nguyên nhân thứ nhất.
Đó là như tôi vừa trao đổi.
Đó là mọi việc như thuế nhập khẩu.
Từ ASEAN về 0%.
Thuế trước bạ cũng có thể là.
Giữ nguyên là 10 đến 12.
Cũng có thể 10 năm, cũng có thể 20.
Lúc đó là Hội đồng nhân dân các tỉnh và Bộ Tài chính.
Sẽ đưa ra một cái mức.
Thuế trước bạ một cách cụ thể.
Tiếp theo nữa cũng có thể là.
Những cái thuế như thuế tiêu thụ đặc biệt.
Là lúc đó cũng có.
Sẽ đưa ra là.
Cụ thể là bao nhiêu phần trăm và bao nhiêu phần trăm.
Thì lúc đấy mọi việc nó đã rất là rõ ràng rồi.
Là việc quyết định.
xuống tiền vô xe năm hai nghìn mười tám
Đối với khách hàng là điều.
Cũng rất là dễ dàng.
Thì theo tôi nghĩ là cái đó là nguyên nhân chính.
Để cho cái doanh số.
Của năm 2018 bùng nổ.
Khi nghị định mới được thông qua.
Nhiều doanh nghiệp ô tô nhỏ lẻ sẽ phải chuyển đổi hình thức kinh doanh.
Điều này đồng nghĩa với việc.
Người tiêu dùng sẽ được sử dụng sản phẩm chất lượng hơn.
Các mặt hàng ô tô chính hãng.
Sẽ được bảo đảm cùng với mức giá.
Được kỳ vọng là hợp lý hơn.
Điều đó khiến cho một số chuyên gia nhận định.
Thị trường ô tô năm 2018 sẽ có sự khởi sắc.
Và nhà nhập khẩu.
Nhà kinh doanh ô tô và người tiêu dùng.
Thì vẫn đang trông chờ một dấu hiệu.
Một động thái cụ thể để có thể ra quyết định.
trong năm hai nghìn mười tám
2018. Ông đánh giá gì khiến cho nhiều người?
Cho rằng là giấc mơ xe giá rẻ sẽ khó trở thành hiện thực.
Khi mà cơ sở hạ tầng còn yếu kém và.
Bên cạnh đó thì tính đến thời điểm năm hai nghìn.
Thì có khi là giá lại còn không giảm.
Mà có khi còn tăng ạ, thưa ông Tuấn.
Tôi nghĩ là ở giai đoạn ban đầu.
Thì giá ô tô nó có thể là chưa giảm nhiều.
Nhưng khi mà thị trường đã bùng nổ.
Và cái nhu cầu sản xuất nó tăng lên.
Sản lượng sản xuất tăng lên.
Cũng như là những yếu tố khác tác động vào.
Thì có thể giá nó sẽ giảm dần đi theo thời gian.
Mặt khác thì người tiêu dùng thì người ta.
Không nhất thiết là người ta phải yêu cầu xe giá rẻ.
Tại vì thực tế một số chính sách của các nước.
Về xe giá rẻ không gần như không.
Không đáp ứng được yêu cầu.
Người tiêu dùng về các cấu hình trang bị cho xe.
Cũng như những cái cắt giảm những cái tính năng.
Đi để được xe giá rẻ.
Thì đây không phải là mục tiêu tối thượng của người tiêu dùng.
Tôi nghĩ là ô tô đối với Việt Nam.
Nó vẫn là một sản phẩm tương đối có giá trị.
Thì người ta cần giá cả thích hợp và chất lượng đảm bảo.
Thì có lẽ là.
Cái xu hướng thị trường Việt Nam nó sẽ theo hướng như thế.
Trong thời gian tới đây.
Ông có nghĩ rằng xe giá rẻ sẽ đi kèm.
Với chất lượng không cao, tiện ích không nhiều.
Và điều đó thì vô hình chung lại có tác động.
Tiêu cực tới sự phát triển của thị trường ô tô không ạ?
Cái này thì tôi nghĩ là rất là khó.
Khó có thể đoán định được một cách chính xác.
Tại vì là nó cũng phụ thuộc vào phân khúc xe.
Thường thường một đối với thị trường ô tô.
Thì nó nhiều loại phân khúc xe.
Cho những người giàu.
Có mức thu nhập khác nhau.
Nhưng đối với những xe mà ta gọi là xe giá rẻ.
Thì chắc chắn người ta cũng
Xuất có phải tính đến những cái nhu cầu.
Cấu hình tối thiểu để đảm bảo về an toàn sử dụng.
Cũng như có thể là sẽ cắt đi một số tính năng.
Về mặt tiện nghi thôi.
Về chất lượng thì không thể cắt bỏ được.
Đây là yêu cầu quan trọng nhất.
Đối với người tiêu dùng.
Thưa Tuấn, ông đánh giá gì về chủ trương mà?
Đối với những ô tô mà đi thời hạn quá lâu.
Thì sẽ bị thu hồi lại, trả về nhà sản xuất ạ.
Tôi nghĩ đây là một cái chủ trương hợp lý.
Và tất cả các nước đều làm.
Để đảm bảo cái thứ nhất là cái ô tô là nó cái sản phẩm.
Nó có nhiều những cái nguyên tố độc hại.
Kim loại nặng.
Và một số những cái hóa chất.
Thì nếu mà thải bỏ một cách không có.
Không có chuẩn mực ra thị trường.
Nó sẽ gây ảnh hưởng đến môi trường chung.
Của toàn xã hội.
Cho nên là cái này là cần thiết.
Thưa ông, nhưng điều này có khó thực hiện không ạ?
Trong Nghị định 116 đã quy định rất rõ.
Về quy định về triệu hồi và.
Và quy định đối với nhà sản xuất và nhà nhập khẩu ô tô.
Thì cái này là chúng ta phải thực hiện.
Dù khó hay không, tại vì.
Để đảm bảo cái môi trường sống trong sạch cho người dân.
Cũng như là đối với những cái tác thải độc hại.
Là phải có biện pháp xử lý.
Vâng, thưa ông, thế có chế tài nào xử lý?
Đối với những cá nhân cũng như là những hãng xe.
Mà không thực hiện điều này không ạ?
Tôi nghĩ là trong tương lai.
Chắc phải có những cái bộ.
Chính sách hướng dẫn đầy đủ đối với cái này.
Tại vì đây là một cái biện pháp.
Mà tất cả các nước công nghiệp ô tô phát triển.
Đều phải làm.
Giảm giá và thuế nhập khẩu về 0%.
Miễn thuế tiêu thụ đặc biệt cho phần giá trị tạo ra trong nước.
Đang khiến cho người tiêu dùng mơ về.
Một việc sở hữu một chiếc xe ô tô giá rẻ trong năm 2018.
Và theo đánh giá của ông là một người.
mà rất là gần gối với thị trường ô tô
Thì giấc mơ ấy gần hay xa?
Tôi nghĩ rất gần, khoảng trong vòng 8 tháng tới.
Thì người Việt Nam sẽ chạm tới giấc mơ của họ.
Giấc mơ trong tầm tay.
8 tháng tới thôi ạ.
8 tháng tới.
Ông có lạc quan quá không ạ?
Tôi không lạc quan, tại vì chúng ta đang luôn luôn là lạc quan để mà sống.
Vâng, thưa ông Tuấn.
Ông có thể.
Đánh giá một cái hướng đi.
của thị trường ô tô trong thời gian tới
Cũng như là những cái lời khuyên cho người tiêu dùng.
Đang rất quan tâm đến mức giá cả.
Và thị trường ô tô trong năm nay được không ạ?
Nếu tôi mà là người tiêu dùng.
Thì tôi lúc nào tôi.
cảm nhận của người tiêu dùng
thì tôi sẽ mua ngay
Tại vì là chờ đợi thì không có cơ hội.
Luôn luôn đến cho những người biết tận dụng cơ hội.
Và đối với thị trường ô tô thì là một thị trường rất là khó đoán định.
Tại vì trong cái
Chính sách tới thì như tôi đã nói.
Thị trường ô tô nó sẽ không biến đổi nhiều trong thời gian tới.
Thì nếu như chúng ta sở hữu.
Thì chúng ta nên sở hữu ngay.
Đấy là cá nhân tôi.
Ông có nghĩ là đến một vài tháng nữa?
Hay 8 tháng tới như là ông Philip Phạm vừa gợi ý.
Thì giá nó sẽ sâu hẳn xuống không ạ? Nó còn.
Phụ thuộc vào chúng ta mua loại xe gì.
Và tức là đối với xe nhập khẩu thì cũng có thể là nó có biến động như xe sản xuất lắp ráp trong nước.
Thì tôi nghĩ nó sẽ không thay đổi nhiều.
Và như tâm lý người Việt thì lại rất là chuộng những thương hiệu mạnh, những thương hiệu từ xe nhập khẩu.
Cái đấy là một cái không có lợi cho sản xuất lắp ráp trong nước đối với Việt Nam.
Và tất cả các nước như Hàn Quốc thì theo tôi biết.
Thì người ta khuyến khích tối đa sử dụng sản xuất lắp ráp.
Xe của Hàn Quốc sản xuất.
Và đối với những xe nước ngoài thì người ta dùng những cái biện pháp.
Biện pháp thích hợp để có những cái sự bảo vệ cái môi trường sản xuất trong nước cũng như thương hiệu quốc gia.
Đấy là cái điều kiện tiên quyết để phát triển công nghiệp ô tô của Hàn Quốc cũng như các nước.
Sản xuất ô tô nói chung và Việt Nam nói riêng.
Vâng, và tôi nghĩ rằng là một phần là các nhà sản xuất ô tô trong nước.
Cũng phải tạo dựng lòng tin cho người tiêu dùng nữa, đúng không thưa ông Philip Phạm?
Tôi rất đồng ý với quan điểm.
Tại vì trước tiên người Việt Nam chúng ta đang chưa bao giờ đi được chiếc xe của người Việt Nam lắp ráp trong nước.
Nhưng ngày hôm nay thì Trường Hải đã làm được điều đấy, tôi rất tự hào.
Nhưng nếu mà Trường Hải cứ tiếp tục duy trì như thế này và đảm bảo được chất lượng và cạnh tranh được.
Mà hiện giờ Trường Hải đang xuất khẩu đi trong nước và ngoài nước.
Thì tôi thấy thương hiệu nào cũng thế.
Nhưng hiện tại xe nhập khẩu về hiện giờ đang là một cái yếu thế.
Tại vì thuế rất cao.
ông có thể chia sẻ với chúng tôi một cái nhìn đánh giá tổng quát
Về xu hướng phân khúc và giá thành xe ô tô trên thị trường năm 2018 được không?
Phần chung hồi xưa chúng ta chỉ là đàn ông lái xe.
Hiện giờ phụ nữ nhiều hơn, chúng ta có những cái phân khúc dành riêng cho phụ nữ.
Chắc tôi nghĩ trong thị trường tới.
Chắc thì phụ nữ sẽ chiếm tỷ lệ 40% về mua xe.
Cho nên tất cả nhà đầu tư đang tập trung về vấn đề đấy.
Thế còn thị trường xe cũ thì sao ạ?
Ông có nghĩ là người ta nên mua một cái chiếc xe cũ?
Nếu mua một xe cũ rất là rất khó.
Tại vì cái việc mà tin tưởng được cái xe cũ.
Tại vì ở đây chưa có cái chỗ nào để làm cái việc mà đăng ký đăng kiểm.
Và đảm bảo chiếc xe đó.
Và check chiếc xe đó đảm bảo không bị đâm đụng gì không.
Thì rất là lu mờ về vấn đề đấy.
Và không có cái bạo hành.
Cho nên người Việt Nam rất e dè.
Giống như ông Tấn đã từng bảo.
Là chiếc xe là một tài sản lớn.
Cho nên họ không có mạo hiểm cao như thế.
Và chúng tôi cũng nghĩ rằng.
Trước tiên là để bảo vệ cho sự phát triển.
Của những hãng sản xuất xe trong nước.
Và từ điều này thì chúng ta sẽ có một thị trường ô tô phát triển bền vững.
Và đây cũng là một hướng đi.
Mà chúng ta cũng cần phải nghĩ tới.
Và xin được trân trọng cảm ơn ông Phạm Anh Tuấn.
Và ông Philip Phạm đã dành thời gian đến với chương trình hôm nay.
Vâng, xin cảm ơn.
Cho dù thị trường ô tô tại Việt Nam.
Có biến động như thế nào?
Thì quyền lợi của người tiêu dùng vẫn cần được quan tâm.
Các công ty sản xuất, lắp ráp xe ô tô trong nước.
Đã được hỗ trợ cạnh tranh bằng chính sách miễn thuế.
Nhập khẩu linh kiện.
Nên việc tạo ra những quy định không phù hợp cho xe nhập.
Chỉ làm gia tăng gánh nặng cho người tiêu dùng.
Quan trọng hơn là cần phát triển hạ tầng giao thông.
Chuẩn bị cho ngành công nghiệp phụ trợ.
Có những cơ chế, chính sách phù hợp.
Thay vì đặt ra nhiều mức thuế, phí.
Tạo rào cản cho thị trường ô tô.
Có như vậy thì thị trường ô tô nói riêng.
Và kinh tế Việt Nam nói chung mới phát triển bền vững.